Của đối tượng tại thời điểm gây án. Trong 6 tháng đầu năm 2019, Công an Nghệ An phối hợp với các lực lượng chức năng giải cứu 11 nạn nhân liên quan trong các vụ án mua bán người.
Phát hiện 15 vụ 26 đối tượng liên quan đến 18 nạn nhân, trong đó có 7 vụ 14 đối tượng có hành vi mua bán trẻ em.
Một vụ, một đối tượng xử lý theo hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Song song với công tác đấu tranh, Công an Nghệ An cũng đã tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục phổ biến pháp luật.
Với nhiều nội dung hình thức phong phú, đa dạng để tuyên truyền phương thức, thủ đoạn và hậu quả của tội phạm mua bán người.
Và cảnh báo nguy cơ trở thành nạn nhân của tội phạm mua bán người nhằm nâng cao ý thức cảnh giác cho nhân dân.
Chúng tôi tuyên truyền trực tiếp bằng cuộc họp dân.
Lực lượng chủ công này là lực lượng công an, mặt trận, phụ nữ, đoàn thanh niên và lực lượng biên phòng ở các khu vực biên giới để phối hợp làm cái này.
Trên cơ sở tham mưu của lực lượng công an, tuyên truyền về kết quả đấu tranh và những cái hậu quả của buôn bán người và chính những người nạn nhân đó.
Về tuyên truyền thì rất là tốt để người ta nói cho bà con, người ta chứng minh cái việc này rất là tốt.
Để nâng cao hiệu quả phòng chống nạn mua bán người, Công an Nghệ An tiếp tục tăng cường công tác phòng ngừa.
Mở các đợt cao điểm tấn công mạnh mẽ tội phạm mua bán người, đẩy mạnh công tác tuyên truyền tại các địa bàn trọng điểm vùng sâu vùng xa.
Bên cạnh đó, cần sự chung tay giúp sức của toàn thể các ban ngành, các lực lượng trong thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Sẽ là cơ sở quan trọng để ngăn chặn, đẩy lùi tội phạm mua bán người, đảm bảo đời sống bình yên cho nhân dân.
Vào khoảng 20 giờ tối qua, một đám cháy rừng bất ngờ xuất hiện tại khu rừng Con Chua, thôn 1, xã Sơn Phúc, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Do nắng nóng gai gắt, thảm thực bì quá dày nên lửa đã bùng phát rất nhanh và trên diện rộng, sau đó cháy lan sát tới các nhà dân trong khu vực.
Hàng trăm chiến sĩ công an, bộ đội, kiểm lâm, cán bộ địa phương và người dân đã kịp thời có mặt để khống chế đám cháy.
Xe cứu hỏa và lực lượng tiếp ứng cũng đã được điều động để bảo vệ nhà dân và cứu rừng.
Tuy nhiên, đám cháy bùng phát vào ban đêm khiến cho công tác dập lửa gặp rất nhiều khó khăn.
Khi đám cháy tại xã Sơn Phúc chưa kịp dập tắt thì ngọn lửa lại tiếp tục lan sang địa phận xã Sơn Trường bên cạnh cũng thuộc huyện Hương Sơn.
Hàng chục gia đình cạnh chân núi thuộc hai xã nói trên đã phải di rời khẩn cấp người và tài sản trong đêm.
Khi phát hiện đám cháy, các lực lượng công an, bộ đội cùng với người dân trong xã tham gia dùng máy thổi và cành cây để dập lửa.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, đám cháy rừng tại hai xã Sơn Phúc và Sơn Trường cơ bản được dập tắt.
Để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy, hai đối tượng Huỳnh Quang Anh Nguyên, 31 tuổi và Đỗ Mạnh Đạt, 30 tuổi.
Cùng trú tại phường 2 thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã gây ra.
Hai vụ trộm cắp tài sản tại các nhà dân.
Mới đây, Nguyên và Đạt đã bị khởi tố và bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó tại một số phường trung tâm của thành phố Bảo Lộc liên tục xảy ra các vụ trộm cắp tài sản tại các nhà dân.
Kẻ gian đã cắt khóa cửa hoặc chui qua cửa thông gió và lấy nhiều tài sản như TV, điện thoại, tượng gỗ.
Tiến hành truy xét, công an thành phố Bảo Lộc đã bắt được kẻ trộm là Đỗ Mạnh Đạt.
Mở rộng điều tra, ngày 29 tháng 5, Công an thành phố Bảo Lộc tiếp tục bắt đồng bọn của Đạt là Huỳnh Quang Anh Nguyên.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng này khai nhận đã thực hiện 12 vụ trộm cắp tài sản tại các nhà dân ở thành phố Bảo Lộc.
Lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Những tài sản này Nguyên và Đạt mang đi bán với giá rất rẻ, lấy tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy để sử dụng.
Hiện công an thành phố Bảo Lộc đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam Nguyên và Đạt.
Đồng thời tiến hành truy thu tăng vật trả lại cho các bị hại. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Thị Hoa, sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại xóm 1, xã Nga Bạch, huyện Nga Sơn của tỉnh Thanh Hóa.
Công an tỉnh Bình Định còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Lan, sinh năm 1947, hộ khẩu thường trú tại thôn Chánh Thuận, xã Mỹ Trinh, huyện Phù Mỹ của tỉnh Bình Định về tội chứa mại dâm.
Còn về tội vận chuyển hàng cấm, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng buôn lậu Công an tỉnh Bình Định.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thanh Tùng, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại 66/14 Lý Chính Thắng.
Tổ 3, phường Chi Lăng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 0.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Hết sức lưu ý, quý vị không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.

Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.